Thưa quý vị, năm 2024 này là tròn 10 năm UNESCO công nhận khu du lịch sinh thái Tràng An của tỉnh Ninh Bình là di sản thế giới kép vào năm 2000.
Đây là hệ thống dãy núi đá có tuổi địa chất khoảng 250 triệu năm, chứa trong mình hàng trăm thung lũng, hang động, hồ, đầm nối liền thành vùng khép kín.
Sừng sững giữa trời mây lồng lộng, tạo nên phong cảnh hữu tình, cuốn hút hàng triệu du khách bốn phương tới thăm hàng năm.
Trong bài thơ Vũ Lâm Thu Văn, Đức vua Trần Nhân Tông đã ngợi ca vẻ đẹp nơi đây.
Lòng khe in ngược bóng cầu hoa, thắp sáng bờ khe vệt nắng tà, lặng lẽ nhìn non rơi lá đỏ, mây giăng như mộng tiếng chuông xa.
Vâng, đến với Ninh Bình, trong đó có khu du lịch sinh thái Tràng An nhiều lần, nhà báo, nhà thơ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tư.
Trưởng Văn hóa Trung ương, nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân, nhân dấu mốc 10 năm có ý nghĩa lịch sử này, đã viết bài thơ Thao thiết Ninh Bình.
Thể hiện cảm xúc trào dâng của mình đối với một vùng đất mà mỗi vách núi, mỗi dòng sông, mỗi hang động, mỗi đền chùa, mỗi bậc đá rêu phong.
Mỗi hàng cây cổ thụ đều chứa trong mình nguồn thơ rào rạt, truyền niềm tự hào về non nước cha ông để lại.
Nhân lên tình yêu thiên nhiên, tình yêu con người.
Nơi đã và đang có vinh hạnh bảo tồn và làm đẹp thêm một di sản văn hóa độc nhất vô nhị của nước ta.
Nơi đây cố đô Hoa Lư từ thế kỷ 10 còn đó, biểu tượng của nhà nước phong kiến tập quyền đầu tiên của nước Đại Cồ Việt ta, do vua Đinh Tiên Hoàng sáng lập.
Tiếp sau là những danh tướng tài ba Lê Hoàn đã lãnh đạo nhân dân ta chống quân xâm lược, giữ trọn nền độc lập.
Ca khúc Thao thiết Ninh Bình được ra đời là sự kết hợp hài hòa.
Giữa hồn thơ trữ tình sâu lắng của nhà báo, nhà thơ Nguyễn Hồng Vinh.
Với tài năng âm nhạc giàu sáng tạo của nhạc sĩ, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Hồng Quân.
Cùng giọng ca mượt mà của nghệ sĩ nhân dân Diệu Hương thể hiện.
Kính mời quý vị cùng thưởng thức.